Chương trình xin được tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, hướng tới kỷ niệm 62 năm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Mùng 4 tháng 10 năm 1961, mùng 4 tháng 10 năm 2000.
Chiều ngày hôm qua mùng 3 tháng 10, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã đến thăm chúc mừng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nói chung.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 2 nói riêng.
Cùng dự có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cùng lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội và các đơn vị nghiệp vụ.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 2 với nhiệm vụ thực hiện công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Các vụ cháy nổ, tai nạn sự cố trên địa bàn các quận, huyện Cầu Giấy, Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Hoài Đức, Đan Phượng.
Đây là địa bàn có nhiều khu dân cư với mật độ dân số đông, nhiều nhà cao tầng, khu cụm công nghiệp, làng nghề.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ.
Kể từ khi được thành lập tháng 8 năm 2018 đến nay, đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 2 đã tiếp nhận 379 tin báo cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trực tiếp tham gia tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ 286 vụ việc, điều động 600 lượt phương tiện cùng gần 4.000 lượt cán bộ chiến sĩ.
Là một trong những đơn vị tiếp nhận xử lý nhiều tin báo và tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nhiều nhất toàn công an thành phố Hà Nội.
Chúc mừng những thành tích chiến công của lực lượng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nói chung và đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 2 nói riêng trong thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định những cố gắng nỗ lực đó đã được nhân dân ghi nhận đánh giá cao, trở thành tượng đài trong lòng nhân dân.
Qua đó minh chứng việc xây dựng phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy đã được tổ chức và phát triển rộng rãi.
Không những vậy, việc thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ quốc tế với trách nhiệm nhân văn cao cả đã đánh dấu sự trưởng thành, lớn mạnh của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, kinh tế xã hội ngày càng phát triển thì nguy cơ cháy nổ càng tiềm ẩn, đã có những vụ cháy thương tâm xảy ra.
Do vậy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cần tập trung thực hiện quyết liệt nội dung kết luận số 02 của Ban Bí thư.
Nghị quyết số 99 của Quốc hội, chỉ thị số 01 của Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng cháy chữa cháy.
Tiếp tục xây dựng phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy trở thành khí thế lan tỏa đến từng cá nhân, gia đình, khu phố.
Bên cạnh đó, các đơn vị của Bộ, Công an thành phố Hà Nội cần tập trung quan tâm đến lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Từ đào tạo, tập huấn, tinh thông kỹ năng nghiệp vụ đến trang bị phương tiện thiết bị, tiến lên chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Qua đó vừa đảm bảo an toàn cho nhân dân, vừa đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ.